Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi làm việc với Tổng cục Thống kê về nội dung triển khai thực hiện nhiệm vụ của ngành giai đoạn
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Vương Đình Huệ biểu dương những kết quả mà Tổng cục Thống kê đã làm được trong 5 năm qua như thực hiện tốt vai trò tham mưu, giúp Bộ Kế hoạch và Đầu tư thực hiện tốt chức năng quản lý nhà nước về thống kê, tham mưu và xây dựng luật thống kê năm 2015 và các văn bản quy phạm pháp luật liên quan, bảo đảm luật đi vào thực tiễn.
Tuy nhiên, đồng chí Vương Đình Huệ cho rằng công tác xây dựng hệ thống thông tin thống kê quốc gia của các bộ ngành và hệ thống thông tin thống kê các cấp địa phương nhìn chung chưa bài bản, thống nhất.
Số liệu thống kê giữa các bộ ngành còn chênh lệch nhau quá lớn, gây khó khăn trong hoạch định kinh tế.
Báo cáo tình hình kinh tế xã hội tháng, quý và cả năm mới chỉ nêu lên được thực trạng bức tranh kinh tế xã hội, chưa chỉ ra các nguyên nhân và đề xuất khuyến nghị chính sách phù hợp.
Về nhiệm vụ trọng tâm giai đoạn 2016-2020, đồng chí Vương Đình Huệ yêu cầu Tổng cục Thống kê cần đẩy mạnh hoạt động điều tra và xử lý điều tra thống kê.
Thực hiện chiến lược phát triển thống kê và các đề án của ngành, ứng dụng phương pháp thống kê tiên tiến, công nghệ thông tin và truyền thông, đổi mới tổ chức.
Nâng cao chất lượng đội ngũ công chức, viên chức trong hệ thống thống kê nhà nước.
Cùng với đó cần đẩy mạnh phổ biến luật thống kê năm 2015 và các văn bản quy phạm pháp luật liên quan, bảo đảm luật đi vào thực tiễn.
Phối hợp với các bộ ngành xây dựng hoàn thiện các hệ thống chỉ tiêu thống kê bộ ngành.